Từ sáng nay khi mà đổ bộ vào đất liền thì bão số 9 cũng đã gây ra mưa trên diện rộng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo dự báo, từ nay đến ngày mai 26 tháng 11, vùng áp thấp do cơn bão số 9 suy yếu sẽ tiếp tục gây mưa lớn tại nhiều khu vực của thành phố Hồ Chí Minh.
Ghi nhận tại nhiều tuyến đường khu vực trung tâm thành phố, mưa xuất hiện từ sáng sớm kéo dài đến chiều tối với lưu lượng ngày càng lớn.
Giao thông đi lại một số nơi có phần khó khăn do các phương tiện bị hạn chế tầm nhìn bởi mưa mù.
Do được cảnh báo từ trước về cơn bão số 9 nên người dân ít ra đường so với ngày thường.
Mật độ giao thông tại nhiều trục đường chính của thành phố thưa thớt.
Ghi nhận đến thời điểm này, tình hình giao thông chưa có diễn biến phức tạp.
Đến cuối giờ chiều, một số tuyến đường như Huỳnh Tấn Phát, Hồ Học Lãm, Thảo Điền, Kha Vạn Cân bắt đầu xuất hiện ngập do mưa lớn kết hợp triều cường.
Dự báo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, từ nay đến ngày mai 26 tháng 11, vùng áp thấp do cơn bão số 9 suy yếu sẽ tiếp tục gây mưa lớn với lưu lượng từ 100 đến 200 mm tại nhiều khu vực ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó, khả năng mưa kèm theo lốc xoáy sẽ xảy ra.